Ngày 9 tháng 11, Quốc hội thảo luận tại hội trường về việc thực hiện mục tiêu thiên niên kỷ về bình đẳng giới.
Theo đa số các đại biểu, nguyên nhân chính của tình trạng bất bình đẳng giới đó là không thực thi nghiêm các quy định của pháp luật.
Theo báo cáo thẩm tra của Quốc hội, hiện nay giữa quy định của pháp luật và việc thực thi còn có khoảng cách.
Lao động nữ khó khăn hơn trong tiếp cận cơ hội việc làm tốt, lựa chọn ngành nghề và vị trí việc làm.
Bên cạnh đó, chênh lệch về tuổi nghỉ hưu cũng dẫn đến chênh lệch về hưởng lương hưu của nam và nữ khi hết tuổi lao động.
Phụ nữ vẫn chịu gánh nặng kép về công việc xã hội và chăm sóc gia đình.
Thêm vào đó, tình trạng bạo lực gia đình, bạo lực trên cơ sở giới, mua bán phụ nữ trẻ em, xâm hại tình dục trẻ em, tình trạng tảo hôn, kết hôn cận huyết thống vẫn tồn tại.
Theo ý kiến của một số đại biểu, quy định pháp luật dù đã có kèm yếu tố bình đẳng giới.
Song việc thực hiện là không đúng hoặc không có lộ.
Trình bảo vệ quyền lợi cho lao động nữ.
Do quy định công thức tính lương hưu của nữ không có lộ trình thay dần trong vòng 5 năm như của nam giới.
Dẫn đến số lao động nữ nghỉ hưu kể từ năm 2018 có tỷ lệ lương hưu thấp hơn hẳn so với nam giới.
Và so với người cùng thời gian đóng bảo hiểm xã hội nghỉ hưu trong năm 2017.
Nhất là người có dưới 30 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Theo tôi, cách tính này của lao động nữ chưa bình đẳng trong tổng thể nguyên tắc chung.
Về thực hiện mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.
Qua thanh tra ở 152 doanh nghiệp dệt may.
Có 55 doanh nghiệp không thực hiện đúng các quy định của pháp luật liên quan đến lao động nữ.
Địa phương được thanh tra thì có 6 địa phương có các doanh nghiệp vi phạm chiếm 50%.
Như vậy, có thể nói việc vi phạm các chính sách pháp luật đối với lao động nữ trong các doanh nghiệp là khá phổ biến.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chưa thể hiện kết quả xử lý các vi phạm pháp luật về bình đẳng giới trong thời gian vừa qua.
Đánh giá về nguyên nhân dẫn đến tình trạng bình đẳng giới của Việt Nam bị tụt 39 bậc.
Đại biểu Nguyễn Ngọc Phương, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình cho rằng.
Nhận thức thì có chuyển biến, hệ thống văn bản thì tổ chức và ban hành nhiều.
Nhưng hiệu quả thì vẫn còn thấp.
Thậm chí còn hình thức có kế hoạch cơ cấu nữ vào bộ máy lãnh đạo.
Vào các cơ quan quản lý nhà nước và vào đại biểu Quốc hội, Hội đồng nhân dân.
Nhưng chỉ đảm bảo tỷ lệ phần trăm nữ, còn gắn với vị trí thì chưa có.
Nên là khi bầu, chưa bầu thì đã biết là không trúng.
Theo báo cáo về việc thực hiện mục tiêu bình đẳng giới của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong tổng số 22 chỉ tiêu mà chiến lược đề ra, chỉ có 6 chỉ tiêu đạt và 16 chỉ tiêu chưa đạt hoặc chưa đánh giá được.
Trong đó có 3 chỉ tiêu không có khả năng thu thập và 11 chỉ tiêu phân bổ chưa phù hợp với hệ thống thống kê số liệu hiện hành.